Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai thì khối không khí lạnh tiếp tục dồn xuống Bắc Bộ nên nền nhiệt có xu hướng giảm hơn.
Vùng núi xuất hiện rét đậm rét hại.
Còn ban ngày ở khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trời âm u nhiều mây.
Nhiệt độ chỉ tăng lên ngưỡng là từ 16 đến 19 độ.
Sau đó sang ngày 25 và ngày 26 thì khối không khí lạnh dần suy yếu.
Nền nhiệt tại các tỉnh này thì có xu hướng tăng dần mỗi ngày khoảng 2 độ trong 2 ngày tới.
Còn tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Trời vẫn phổ biến là nhiều mây âm u nhưng mà không có mưa.
Trong hai ngày 24 và ngày 25 thì trời tiếp tục rét.
Với nhiệt độ cao nhất hầu như không vượt quá mức là 21 độ.
Vùng núi xuất hiện rét đậm rét hại.
Sang ngày 26, nhiệt độ tăng khá mạnh, khoảng từ 4 đến 5 độ, khiến trời đỡ rét hơn.
Còn đối với các tỉnh Trung Bộ, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp địa hình.
Nên từ chiều tối và đêm ngày hôm nay, mưa xuất hiện ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Như là Thanh Hóa, Nghệ An.
Sau sẽ lan dần xuống các tỉnh thuộc khu vực Trung Trung Bộ.
Còn ngày 24, riêng các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Thì xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Sau đó sang ngày 25 và ngày 26 thì mưa giảm hơn về cường độ.
Còn về tình hình nhiệt độ thì cao nhất ngày mai là từ 18 đến 21 độ.
Sau đó sẽ tăng dần khoảng 2 ba độ trong 2 ngày tiếp theo.
Trong ngày mai, tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Thì có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Sau đó thì mưa sẽ giảm dần trong ngày 25 và ngày 26.
Thì sẽ rất mưa.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới trên cả khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Là từ 26 đến 29 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết trong cả 3 ngày tới phổ biến là tạnh ráo không mưa.
Trời rét về đêm và sáng.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa.
Phổ biến là từ 26 đến 29 độ.
Còn khu vực Nam Bộ trong 2 ngày tới phổ biến là không mưa, trời nắng.
Lưu ý là khu vực các tỉnh miền Tây thì sẽ có mưa nhỏ.

Kết thúc nhanh.
Nhiệt độ khu vực Nam Bộ thì cao nhất là từ 30 cho đến 33 độ.